Sáng nay ngày 21 tháng 2, Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội tổ chức kỳ họp thứ 13.
Đây là kỳ họp không thường kỳ để xem xét quyết định vấn đề thuộc thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Tại kỳ họp với 100% đại biểu có mặt tán thành, Hội đồng Nhân dân thành phố đã thông qua việc sáp nhập đặt tên.
Đổi tên thôn, tổ dân phố thuộc 11 quận huyện.
Đó là Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Long Biên, Ba Đình, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Thanh Xuân, Hoàng Mai, Tây Hồ, Hà Đông, Ứng Hòa trên địa bàn thành phố năm 2020.
Với quyết định này, thành phố Hà Nội sẽ giảm hơn 2.500 thôn tổ dân phố.
Tổng số thôn tổ dân phố trên toàn thành phố sau khi sáp nhập là hơn 5.200.
Đợt này có hai quận là quận Bắc Từ Liêm và Nam Từ Liêm và năm huyện Hoài Đức, Thanh Oai, Đan Phượng, Mỹ Đức, Đông Anh.
Không đề nghị thực hiện việc sáp nhập thôn tổ dân phố.